Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định số 235 sửa đổi bổ sung quyết định số 15.
Về việc phân công công tác của Thủ tướng và các Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ trực tiếp chỉ đạo điều hành khối kinh tế tổng hợp.
Gồm kế hoạch, tài chính, giá cả, tiền tệ, ngân hàng, thị trường vốn, thị trường chứng khoán.
Các nguồn đầu tư tài chính, dự trữ nhà nước, dự báo và chính sách điều hành kinh tế vĩ mô.
Thủ tướng theo dõi và chỉ đạo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia, bảo hiểm tiền gửi.
Thủ tướng làm nhiệm vụ Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về cải cách chính sách tiền lương, bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình giúp Thủ tướng Chính phủ theo dõi.
Chỉ đạo các lĩnh vực công tác, sắp xếp đổi mới doanh nghiệp nhà nước.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình theo dõi và chỉ đạo Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Ngân hàng Phát triển Việt Nam, làm nhiệm vụ trưởng Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp.
Trưởng ban chỉ đạo xử lý các tồn tại yếu kém của một số dự án và doanh nghiệp chậm tiến độ.
Kém hiệu quả thuộc ngành công thương.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh giúp Thủ tướng Chính phủ theo dõi, chỉ đạo các lĩnh vực công tác.
Hội nhập kinh tế quốc tế, theo dõi, chỉ đạo đàm phán và thực hiện các hiệp định kinh tế song phương và đa phương.
Cơ chế một cửa ASEAN, cơ chế một cửa quốc gia và tạo thuận lợi thương mại.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh làm nhiệm vụ Chủ tịch Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về cơ chế một cửa ASEAN.
Cơ chế một cửa quốc gia và tạo thuận lợi thương mại.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam giúp Thủ tướng Chính phủ theo dõi, chỉ đạo các lĩnh vực công tác.
Chính sách tiền lương và bảo hiểm xã hội, xóa đói giảm nghèo, theo dõi và chỉ đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam làm nhiệm vụ trưởng Ban chỉ đạo Trung ương thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về cải cách chính sách tiền lương, bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng giúp Thủ tướng Chính phủ theo dõi chỉ đạo các lĩnh vực công tác.
Phát triển các loại hình doanh nghiệp, kinh tế hợp tác, hợp tác xã.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng làm nhiệm vụ trưởng Ban chỉ đạo Trung ương thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Trưởng Ban chỉ đạo đổi mới phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Trước đó, Bộ Chính trị đã có quyết định số 1818 điều động đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Thôi tham gia Ban Cán sự Đảng Chính phủ, phân công tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ và giữ chức Bí thư Thành ủy Hà Nội.
nhiệm kỳ từ năm 2015 đến năm 2020.